Mua sắm. Còn theo tạp chí Forbes, doanh nghiệp với các chiến lược tiếp cận khách hàng mạnh mẽ trên nhiều kênh mua sắm giữ được trung bình đến 89% lượng khách hàng của họ, trong khi chỉ 33% đối với các doanh nghiệp không tối ưu hóa các chiến lược đa kênh. Ở thời đại 4.0 bây giờ thì tôi thấy cái việc bán hàng đa kênh nó rất.
Quan trọng, đặc biệt ở thời điểm hiện tại thì đang là xu hướng của thương mại điện tử. Thành.
Là bên doanh nghiệp tôi sẽ ứng dụng cái việc bán hàng đa kênh để đảm bảo được việc là khách.
Hàng có thể mua hàng ở bất cứ nơi nào mà khách hàng muốn. Bên tôi là một cái nền tảng bán hàng.
Đa nền tảng, ví dụ là có cả website này, mobile app này, cũng như là hệ thống POS quản lý về kho hàng.
Đơn hàng cũng như là về hệ thống mà social là quản lý đồng bộ cả Facebook, Zalo này cũng như là.
Hệ thống landing page là thu thập data khách hàng và hệ thống call center là gọi tổng đài. Thì bên tôi CRM.
Quản lý tệp khách hàng thì bên tôi đồng bộ tất cả những cái kênh bán hàng này trên cùng một cái.
Hệ thống luôn đó, để hỗ trợ doanh nghiệp làm sao họ có thể là quản lý một cách tốt nhất này, tiết kiệm.
Chi phí này và thông qua đó thì họ sẽ tìm kiếm được những nguồn khách hàng mới. Không chỉ trong.
Dịp mua sắm cuối năm mà ứng dụng các công cụ để giữ chân khách hàng là sự đảm bảo sự trung thành.
Của khách hàng cũng như thu hút nhiều khách hàng tiềm năng hơn cho doanh nghiệp trong tương lai.
Thưa quý vị, liên quan đến công ty luật trách nhiệm hữu hạn Power Law, phường An Phú Đông, quận 12.
Đến nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã xác định hàng trăm đối tượng núp bóng công ty này để cắt.
Ghép ảnh, vu khống đòi nợ với chiêu trò tinh vi, xảo quyệt nhằm né tránh cơ quan điều tra. Công an quận 12.
Tp hcm thông tin, công ty luật trách nhiệm hữu hạn Powerlaw có ba luật sư đăng.
Ký hành nghề trên giấy phép kinh doanh là luật tư vấn nợ. Trên thực tế, công ty này chuyên thu mua.
Nợ xấu của các ngân hàng, công ty tài chính, tổ chức tín dụng, app cho vay. Sau đó, lãnh đạo công ty tổ chức.
Cho hàng trăm nhân viên thu hồi nợ và quy định họ được hưởng từ 25 đến 30% từ số tiền đòi.
Được. Tuy nhiên, khi được hỏi về những hoạt động biến tướng xảy ra tại công ty mà mình trực tiếp quản.
Lý thì người của công ty phủ nhận trách nhiệm. Bên em tư vấn thu hồi khoản vay các bạn. Nhân viên thì.
Họ sẽ nhận cái data hàng tháng, sẽ liên hệ cho khách hàng, thuyết phục khách hàng thanh toán khoản vay của.
Những đối tác ký hợp đồng ở bên công ty có tất cả phòng ban họ đều kiểm tra, họ thường xuyên.
Kiểm tra nhưng mà chỉ biết là về con người, đôi lúc họ đã làm lén thì họ sẽ có những cách họ luồn.
Ngoại lách kiểm tra những cái như hồi nãy chị nói là kêu cắt ghép hình ảnh, thì thật sự ra khi kiểm tra.
Báo cáo lại thì hầu như là đã quán triệt rất là kỹ, chứ công ty là không như vị trí của em thì sao.
Chỉ đạo làm những cái bậy bạ vi phạm pháp luật như vậy được. Quá trình khai báo với công an, những.
Nhân viên thừa nhận hàng ngày nhận danh sách khách hàng nợ từ các trưởng nhóm, họ được hướng dẫn các.
Cách thức để đòi nợ với nhiều cấp độ khác nhau. Công ty vẫn hỗ trợ cho các chúng em làm những cái.
Số điện thoại của khách hàng và cái hệ thống gọi. Hệ thống gọi của công ty thì có thể gọi cho khách hàng.
Tối đa một ngày công ty giới hạn là 5 cuộc gọi trên một số điện thoại. Thì bên em sẽ tác động những số.
thổi này đâu đó là một ngày sẽ coi đủ năm xuân thổi vào sự nhận mục những số tham chiếu để gửi đến các khách hàng đòi nợ từ các trưởng nhóm họ được hướng dẫn các cách thức để đòi nợ với nhiều cấp độ khác nhau
Những suất tham chiếu này tác động về phía khách hàng.
Còn những nhân viên á, ví dụ như có thể con về phía khách hàng không tác động nổi.
Hoặc là không đủ áp lực thì các bạn sẽ có những cái chủ trương riêng của các bạn.
Ví dụ như tình hình bên em vi phạm là đang về đăng Facebook mạng xã hội nhiều.
Cắt ghép một số thông tin về không đúng sự thật của khách hàng.
Ví dụ như là những thông tin như là ảnh đồi trụy.
Tại phía công ty cũng dí số rất là.

Nếu mà không thu được thì sẽ bị học riêng hay như nào đấy.
Đôi khi mình bực tức mình cũng văng tục lại khách hàng.
Tìm Facebook từ số điện thoại của khách hàng dùng.
Do các tool của công ty cung cấp xuống.
Tôi sử dụng Facebook ảo để comment những hình ảnh không đúng với khách hàng.
Đến nay, Công an quận 12 đã làm việc với 14 bị hại.
Và xác định được 13 đối tượng thực hiện hành vi vu khống.
Hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 12.
Được giao thụ lý vụ án này.
Và tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Của tất cả các đối tượng.
Các người có liên quan.
Liên quan đến cái hoạt động.
Về hành vi vu khống.
Cũng như là các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Và cũng rất mong sự hợp tác.
Của những nạn nhân.
Đã từng bị cái số nhân viên này.
Có cái hành vi đe dọa khủng bố.
Thông qua cái việc mà vay nợ.
thì đến cơ quan kiểm soát điều tra công an quận mười hai
để giải quyết những hành vi vô khống
Và người ta thậm chí là người ta ở rất xa.
Cho nên là người ta rất là ngại trình báo.
Thì có nhiều hình thức để trình báo.
Đến cơ quan công an gần nhất.
Là có thể trình báo được.
Để cung cấp các thông tin tài liệu.
Để phục vụ cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Đang thụ lý vụ án để giải quyết vụ án một cách triệt để nhất.
Cuối năm là dịp.
Các băng nhóm tín dụng đen.
App cho vay tiền vươn vòi rồng hoạt động.
Với nhiều thủ đoạn, cách thức tinh vi.
Do đó người dân cần cẩn trọng.
Để tránh sập bẫy, lộ lọt thông tin.
Và hình ảnh cá nhân.
Công an tp hcm đang tập trung khám phá.
Những tổ chức tội phạm này.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vừa rồi là những thông tin.
Trong chương trình Thành phố hôm nay.
còn bây giờ tất cả xin chào và hẹn gặp lại